Theo giới chuyên gia Mỹ, người dân không cần làm xét nghiệm sau khi bình phục.
Hiện Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ đã đưa ra hướng dẫn về việc.
Nếu một người có kết quả dương tính với SARS-CoV-2, họ cần cách ly tại nhà ít nhất 5 ngày.
Và thực hiện các biện pháp phòng ngừa trong ít nhất 10 ngày, bất kể tình trạng tiêm chủng như thế nào.
Điều này có nghĩa sau 5 ngày, một người không có triệu chứng có thể kết thúc cách ly.
Nếu vẫn đeo khẩu trang khít mặt khi tiếp xúc với những người khác trong 5 ngày nữa.
Tuy nhiên, CDC Mỹ không khuyến nghị lặp lại xét nghiệm COVID-19 cho những người đã khỏi bệnh.
Vì nhiều người có thể tiếp tục cho kết quả dương tính trong nhiều tháng.
Người dân có thể lặp lại xét nghiệm khi cảm thấy mình vẫn dương tính.
Ngay cả khi triệu chứng đã cải thiện.
Những người này cần phải hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Một số nghiên cứu đã chỉ ra rằng các kháng thể trung hòa có thể tồn tại trong ít nhất 6 tháng.
Do đó, nguy cơ tái nhiễm khá thấp.
Song không phải là không thể và nguy cơ tái nhiễm cao hơn.
Ở những người chưa tiêm vaccine và những người mới chỉ tiêm đủ liều cơ bản.
Thưa quý vị, từng là tâm dịch của toàn cầu, hiện châu Âu đang quay trở lại trạng thái gần như bình thường.
Như thời điểm trước khi đại dịch COVID-19 bùng phát, nhờ vào tỷ lệ tiêm phòng vaccine cao.
Và biến thể Omicron gây ra những triệu chứng nhẹ hơn các biến thể trước đó.
Tại Pháp, ngày 16 tháng 2, các câu lạc bộ đêm đã được mở cửa trở lại lần đầu tiên trong vòng 3 tháng.
Nước này sẽ bỏ quy định phải đeo khẩu trang trong các không gian công cộng trong nhà.
Những nơi mà người dân phải có giấy chứng nhận vaccine mới được vào.
Như rạp chiếu phim và phòng tập thể dục từ ngày 28 tháng 2.
Phát biểu trong cuộc họp báo hôm 16 tháng 2, người phát ngôn chính phủ Pháp Gabriel Attal khẳng định.
Cuộc sống dần trở lại bình thường nhờ chiến dịch tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Oliver Veren, tất cả các quy định về đeo khẩu trang sẽ được dỡ bỏ và quy định về thẻ thông hành vaccine.
Sẽ được nới lỏng từ giữa tháng 3 nếu số ca mắc covid mười chín tiếp tục giảm.
Cùng ngày, chính phủ Thụy Sĩ thông báo dỡ bỏ các biện pháp hạn chế ngăn dịch COVID-19 từ ngày 17 tháng 2.
Người dân sẽ không còn phải trình giấy xác nhận về COVID-19 khi vào cửa hàng, nhà hàng hay các địa điểm văn hóa.
Ngoài ra, việc đeo khẩu trang trong cửa hàng, siêu thị và nơi làm việc không còn là yêu cầu bắt buộc.
Quy định cách ly bắt buộc trong 5 ngày với người nhiễm virus SARS-CoV-2 sẽ được hủy bỏ vào cuối tháng 3.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở Bern hôm ngày 16 tháng 2, Tổng thống Ignazio Cassis nói rằng người dân Thụy Sĩ đang học cách chung sống an toàn với dịch COVID-19.
Áo cũng thông báo gần như tất cả các hạn chế về COVID-19 sẽ được dỡ bỏ từ ngày 5 tháng 3 tới.
Bao gồm việc hủy quy định thời gian đóng cửa sớm đối với các quán bar và nhà hàng, cho phép các câu lạc bộ đêm mở cửa trở lại.
Thủ tướng Karl Nehammer nói rằng nước này cần sớm quay trở lại cuộc sống bình thường.
Song khuyến cáo người dân thận trọng trong việc đối phó với dịch COVID-19. Và những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin Covid sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.